Nhưng Chủ nhật về nhà bố mẹ đẻ ăn cơm, bữa ăn trưa ngày 26 tháng 12 vốn không nằm trong kế hoạch.
Hôm đó bà đi chợ mua cục sạc điện thoại thì gặp con gái là Nguyễn Thị Tươi cùng đi chợ.
Tại đây bà có rủ Tươi đưa các con qua nhà ăn cơm trưa.
Khi Tươi đồng ý, bà có gọi cho con gái út là Nguyễn Thị Tình qua dùng bữa trưa cùng.
Như vậy bữa trưa hôm đó có 9 người, gồm có vợ chồng ông bà Sản, ba mẹ con chị Tươi, vợ chồng Tình và hai người con.
Theo bà Thắm, do không có sự chuẩn bị từ trước nên hôm đó chỉ có thịt lợn, chả lợn, rau cần và trứng gà nhà nuôi và do chính tay hai con gái chế biến.
Cả gia đình ngồi một mâm.
Sau khi gia đình ăn xong được 30 phút thì cháu NVHN 9 tuổi, con trai chị Tươi, bị đau bụng và nôn ói.
Bà Thắm kể thấy cháu nôn, đau bụng, người cứng và sùi bọt mép.
Tôi có gọi bác dâu qua đưa cháu đi bệnh viện nhi tỉnh Hưng Yên.
Tại bệnh viện nhi cháu tỉnh táo hơn một chút.
Năm phút sau khi bé N đi bệnh viện thì bé B 5 tuổi con chị Tình cũng bị đau cổ, được đưa xuống bệnh viện Nhi Hưng Yên cùng cấp cứu.
Tuy nhiên, tối ngày 26 tháng 12, hai cháu cùng tử vong.
Gia đình từ chối giám định pháp y và tổ chức an táng cho các cháu.
Ngày 27 tháng 12, chị Tươi và chị Tình cùng xuất hiện triệu chứng đau bụng, buồn nôn và được đi cấp cứu tích cực tại bệnh viện ở Hà Nội.
Tuy nhiên, đến chiều ngày 28 tháng 12, chị Tươi qua đời.
Trưa ngày 29 tháng 12, chị Tình cũng không qua khỏi.
Cũng theo lời kể của bà Thắm, bữa trưa hôm đó, ông Nguyễn Văn Dũng, chồng của chị Nguyễn Thị Tươi, do có công việc tại Thái Bình nên không qua ăn cùng gia đình.
Sau khi chị Tươi mất, anh Dũng trên đường đưa thi thể vợ từ Hà Nội về quê lo hậu sự, cũng đột nhiên bị hôn mê và hiện đang cấp cứu tại bệnh viện.
Bữa ăn trưa kinh hoàng này khiến nhiều người không khỏi đau xót.
Không ai ngờ rằng chỉ sau một bữa cơm như mọi ngày mà bốn thành viên trong một gia đình đã ra đi.
Mỗi lần nhắc đến chuyện này, bà Thắm, vợ ông Sảng, bà ngoại của hai người cháu.
Và cũng là mẹ của hai đứa con đột ngột ra đi, đã ngất lên ngất xuống vì đau đớn.
Tai họa ập tới với bốn người thân của ông Sản khiến người dân thôn Lai Hạ Trung bàng hoàng xót xa.
Nhiều hàng xóm nhà ông Sản cũng tranh thủ đến thăm hỏi, động viên gia đình.
Một số người trong nhà cho biết mấy ngày qua, bà Nguyễn Thị Thấm, vợ ông Sản, ngất lên ngất xuống trước sự ra đi đột ngột của con, của cháu.
Bà ấy chưa biết con tình qua đời đâu, gia đình đang phải giấu, một người thân trong gia đình ông Sản nói.
Thấy đông người đến hỏi thăm, bà Thắm trấn tĩnh lại rồi mời mọi người vào nhà.
Bà Thắm buồn bã cho biết, vào sáng ngày 26 tháng 12, do là ngày nghỉ nên bà đi mua sạc pin điện thoại.
Thì gặp con gái lớn lấy chồng ở xã Ngọc Thanh là chị Nguyễn Thị Tươi đang đi chợ cùng hai con.
Sau đó hai mẹ con đứng nói chuyện và bà Thắm bảo con gái cùng cháu về nhà ăn cơm.
Khi nhắc đến sự việc này, bà Thắm đau đớn nói.
Hôm đấy tôi chỉ vô tình gặp con rồi bảo con về nhà ăn cơm, chứ không có chủ đích ăn uống gì.
Nên không mua thức ăn và bữa cơm cũng không có món gì đặc biệt.
Cháu còn nói để về nhà nấu cơm cho bố mẹ chồng vì mọi người đi làm không có nhà.
Nhưng tôi cố giữ cháu ở lại ăn cơm.
Trong câu chuyện, bà Thắm khẳng định bữa trưa ngày 26 tháng 12 có tổng cộng 9 người.
Năm người lớn, bốn trẻ em đều ngồi ăn.
Tuy nhiên, có hai cháu bé đều 3 tuổi, con của chị Tình và chị Tươi.
Thỉnh thoảng chạy ra ngoài sân và ăn ít hơn mọi người.
Bà Thắm nói rằng bữa cơm trưa ngày 26 tháng 12 nấu ăn bình thường như mọi ngày.
Và trong lúc ăn uống chế biến không có gì khác biệt so với mọi ngày.
Và trong lúc nấu cơm thì không có ai đến nhà chơi vào bếp.
Còn chồng của chị Tươi hôm đó đi sang Thái Bình làm hộ bác nên không sang ăn cơm cùng.
Sau khi ăn cơm nhà bà Thắm xong, vợ chồng chị Tình và hai con về nhà để lấy hàng đi giao cho khách.
Khi thấy cháu N đi cấp cứu, bà Tê cũng gọi điện thoại cho vợ chồng chị Tình.
Chồng cái Tình vừa xuống viện thì nó lại gọi cháu về bảo cháu BTAB ở nhà kêu đau cổ.
Khi hai vợ chồng Tình đưa cháu B xuống bệnh viện cấp cứu, cháu cũng không qua khỏi.
Bà Thắm nghẹn ngào chia sẻ.
Bà Thắm cho hay, vợ chồng bà có hai người con gái là chị Tươi và chị Tình.
Khi xảy ra sự việc, mấy hôm nay bà rất buồn, không tài nào ngủ được và rất muốn xuống chỗ con cháu.
Nhưng do sức khỏe yếu nên phải ở nhà.
Bản thân bà và gia đình cũng rất bất ngờ vì sự việc xảy ra, không ai biết nguyên nhân vì sao.
Bà Tắm bật khóc nói.
Bình thường cuối tuần con cháu cứ tập trung về nhà tôi quây quần ăn cơm có làm sao đâu.
Con cháu tíu tít vui vẻ giờ lại xảy ra sự việc này, tôi biết sống thế nào.
Bà Thắm mong muốn cơ quan chức năng sớm làm rõ nguyên nhân sự việc.
Mấy ngày nay trên mạng có nhiều thông tin đồn thổi gia đình bà ăn lẩu cốc là không đúng sự thật.
Bà Tê cho rằng sự việc xảy ra không ai mong muốn.
Bản thân bà và gia đình đang phải chịu nhiều mất mát, nên mong mọi người đừng suy diễn thông tin không chính xác.
Khi được hỏi có nghi ngờ gia đình bị đầu độc không, bà Thắm cho rằng không nghi ngờ ai, mọi việc trong gia đình đều hết sức bình thường.
Bữa cơm trưa khiến 4 người tử vong vẫn khiến nhiều người ám ảnh.
Có nhiều thông tin xôn xao rằng sự việc đau lòng này là do ngộ độc thực phẩm.
Tuy nhiên, hiện công an vẫn đang điều tra, xét nghiệm mẫu thực phẩm để làm rõ nguyên nhân.
Được biết, trong bữa cơm trưa đó chỉ có những món đơn giản là thịt lợn, đậu, trứng và rau cần.
Ông Bùi Văn Phúc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Kim Động, tỉnh Hưng Yên cho biết, hiện tại lực lượng chức năng vẫn đang điều tra.
Làm rõ nguyên nhân bốn người tử vong sau bữa ăn trưa tại xã Hùng An.
Theo ông Phúc, hiện tại Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đang xác minh lại hiện trường nên chưa có thông tin cụ thể.
Liên quan đến vấn đề thức ăn, đến giờ chưa có kết quả xét nghiệm mẫu thực phẩm trong bữa ăn trưa ngày 26 tháng 12.
Lãnh đạo huyện Kim Thành cũng thông tin, bữa cơm trưa ngày 26 tháng 12 chỉ là cơm gia đình.
Có các món ăn như thịt, đậu, rau cần và trứng tráng, toàn những món ở quê thôi.
Người trực tiếp chế biến các món ăn này là chị Nguyễn Thị Tình và Nguyễn Thị Tươi.
Nhưng hai người này đã mất nên lực lượng chức năng vẫn chưa xác định rõ được nguyên nhân.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ngọc Thanh, Kim Động, Hưng Yên.
Nơi chị Nguyễn Thị Tươi sinh sống cũng cho biết.
Nhiều thông tin liên quan vụ việc lan truyền trên mạng xã hội là chưa chính xác.
Hiện tại cơ quan chức năng vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Vị này khẳng định trong bữa trưa ngày 26 tháng 12, các nạn nhân chỉ ăn cơm gia đình, có các món ăn như đậu, rau cần, chả thịt rang, không có món.
Bất thường. Ngoài ra, lãnh đạo xã Ngọc Thanh cũng bác bỏ tin đồn vợ chồng chị Tươi.
Người con cả có mâu thuẫn gia đình.
Quý vị thân mến, việc 4 người trong một gia đình tử vong bất thường sau bữa ăn trưa tại Hưng Yên.
Đến giờ vẫn còn nhiều bí ẩn, vẫn còn nhiều thông tin xôn xao xoay quanh câu chuyện này.
Tuy nhiên, sự việc này vẫn đang trong quá trình điều tra và làm rõ.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật tới quý vị những thông tin mới nhất liên quan tới sự việc này.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.